Mặc dù đã có quy định cấm từ nhiều năm qua, nhưng tại tỉnh Phú Yên, các loại xe ba gác máy, xe lôi vẫn ngang nhiên lưu thông trên đường.
Chở hàng hóa cồng kềnh, gây mất an toàn giao thông và mỹ quan đô thị.
Đây là một trong rất nhiều vụ tai nạn giao thông do xe ba gác máy và xe lôi gây ra tại tỉnh Phú Yên.
Và đây là những chiếc ba gác máy vẫn ngang nhiên lưu thông trên đường phố mà không gặp phải bất cứ trở ngại nào.
Trung bình mỗi ngày, những chiếc ba gác như thế này mang về cho chủ từ 300.000 đến 600.000 đồng.
Để có thu nhập như vậy, các chủ xe phải cố chất nhiều hàng hóa.
Xe cũ kỹ lại chở quá tải với đủ loại hàng hóa chất ngang chất dọc là nguyên nhân gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Để lập lại trật tự giao thông trên đường phố, cùng với công tác tuyên truyền.
Vận động người dân tự giác chấp hành pháp luật, không đưa xe ba gác máy, xe lôi vào sử dụng.
Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã ra quân xử phạt nặng, tịch thu hơn 70 phương tiện vi phạm.
Khi chúng tôi là lập biên bản thì ở cái hành vi là sản xuất lắp ráp trái quy định để tham gia giao thông đối với cái móc này.
Và chúng tôi sẽ tịch thu cái mốc này.
Riêng cái mức phạt này thì phạt từ 900.000 đồng và tước giấy phép lái xe.
Và chúng tôi là đang.
Triển khai vấn đề này là rất là nghiêm.
Sau đợt ra quân xử lý, tình trạng vi phạm đã giảm đáng kể.
Tuy nhiên, do thu nhập cao nên nhiều chủ phương tiện cố tình không chấp hành pháp luật.
Trốn tránh lực lượng chức năng, lén lút vận chuyển hàng hóa vào buổi trưa, chiều tối.
Hoặc chạy trong các đường hẻm. Nhiều chủ xe sau khi bị tịch thu phương tiện lại tiếp tục mua xe mới để hành nghề.
Đây là thực trạng rất khó xử lý rứt điểm, cần phải có nhiều giải pháp từ các cơ quan chức năng.
Chính quyền địa phương và đặc biệt là ý thức tự giác chấp hành của chủ phương tiện.